Tại hội nghị trực tuyến tổng kết nhiệm vụ năm 2018 và triển khai kế hoạch năm 2019 của Bộ Công Thương.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương khen ngợi Bộ Công Thương đã hoàn thành 9 nhiệm vụ mà Thủ tướng giao trong năm trước.
Điều này chứng tỏ Bộ Công Thương giữ lời hứa, lời nói và hành động đi liền với nhau.
Trong đó có nhiều việc làm rất quyết liệt, mang lại hiệu quả thực sự.
Ghi nhận, đánh giá cao và biểu dương sự nỗ lực của lãnh đạo, cán bộ, công nhân viên của Bộ Công Thương.
Về những kết quả quan trọng đạt được trong năm 2018, đã hoàn thành xuất sắc toàn diện nhiệm vụ được giao.
Nhiều chỉ tiêu có mức vượt xa so với yêu cầu đề ra, đóng góp quan trọng vào sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Có nhiều cải cách mạnh mẽ, biểu dương tập thể lãnh đạo bộ, đứng đầu là Bộ trưởng Trần Tuấn Anh.
Đã lãnh đạo bộ đoàn kết, quyết tâm triển khai đồng bộ, có chỉ đạo tập trung trọng điểm để thúc đẩy sự phát triển mạnh mẽ toàn diện trong thời gian qua.
Công nghiệp tăng gần 8,8%, đóng góp 2,85% vào GDP, cao nhất trong hơn 10 năm qua.
Nhất là công nghiệp chế biến chế tạo tiếp tục khẳng định là điểm sáng của khu vực, là động lực tăng trưởng với mức tăng 12,98%, khẳng định động lực chính trong tăng trưởng chung.
Nhiều ngành có mức tăng trưởng đạt mức hai con số, điển hình là xuất nhập khẩu và phát triển thị trường ngoài nước.
Năm 2018 có thể được xem là năm đặc biệt thành công của xuất khẩu.
Tính chung cả năm, xuất khẩu cả nước đã đạt 245 tỷ usd, tăng 13.
So với năm 2017, vượt xa chỉ tiêu được Quốc hội và Chính phủ giao cho ngành công thương.
Mà năm ngoái chúng ta đã coi như dấu ấn Bộ Công Thương. Mà năm nay cũng là cái điều rất biểu dương.
Đó là năm nay các ông chí đã cắt giảm đến 677 trên 1.216 điều kiện của 27 ngành nghề thuộc lĩnh vực quản lý của Bộ.
Anh phải giải phóng sức sản xuất để mọi người dân, mọi người cùng làm, cùng phát triển.
Cứ hướng như vậy thì mới dân giàu nước mạnh được.
Anh cứ đưa điều kiện này, điều kiện kia vô cùng khó khăn, trói buộc.
Thì Bộ Công Thương tôi cho là một bộ đi đầu, không những năm ngoái mà năm nay công chí làm này tốt, rất hoan nghênh.
Thủ tướng lưu ý Bộ Công Thương với thành tích đã đạt được không được chủ quan thỏa mãn.
Phải nhìn rõ cơ hội thách thức, làm đầu tàu cho sự nghiệp công nghiệp hóa của đất nước.
Thủ tướng cũng chỉ ra những tồn tại hạn chế để ngành công thương có chuyển biến mạnh mẽ trong năm hai nghìn.
Là ngành công nghiệp nước ta vẫn chưa phát triển đáp ứng yêu cầu.
Công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước, nội lực còn yếu, trình độ công nghệ vẫn còn lạc hậu.
Chưa có ngành công nghiệp mũi nhọn thực sự đóng vai trò dẫn dắt.
Ngành công nghiệp ưu tiên phát triển chưa đạt mục tiêu đề ra.
Tái cơ cấu trong lĩnh vực sản xuất công nghiệp nhằm nâng cao sức cạnh tranh của các doanh nghiệp trong nước còn chậm.
Mà nên tôi nói mức độ công nghiệp hóa nó còn thấp.
Mục tiêu chúng ta là công nghiệp hóa.
Hay là nói chuyện về công nghiệp thông minh.
Đặc biệt công nghiệp 4.0 ứng dụng vào chúng ta thì nhiều vấn đề đặt ra.
Kỷ nguyên số áp dụng cho phát triển công nghiệp thương mại Việt Nam còn nhiều vấn đề bất cập.
Thủ tướng nhấn mạnh, Việt Nam được nhìn nhận là đang đứng trước thời cơ lớn để tham gia sâu hơn chuỗi giá trị toàn cầu.
Là điểm giao thoa lý tưởng trong làn sóng tìm điểm đến mới của các tập đoàn toàn cầu.
Nhưng lợi thế nhân công thấp không đủ để đẩy nhanh tiến trình này.
Vấn đề đặt ra là Việt Nam phải là công xưởng của thế giới.
Là địa bàn dịch chuyển đầu tư.
Thủ tướng yêu cầu ngành công thương tập trung xử lý các vấn đề xuất nhập khẩu, xúc tiến thương mại.
Về mục tiêu nhiệm vụ năm 2019, Thủ tướng biểu dương Bộ Công Thương trong vòng 3 ngày đã có một chương trình hành động.
Để thực hiện nghị quyết số 01 và nghị quyết số 02 của Chính phủ.
Thủ tướng không đồng tình với mục tiêu Bộ đề ra là nhập siêu dưới 2%, tức là 3 tỷ đô la Mỹ so với kim ngạch nhập khẩu.
Bởi vì năm 2018 đã xuất siêu cao, do vậy năm 2019 không thể quay lại nhập siêu.
Thủ tướng nhấn mạnh, mục tiêu hàng hóa bán lẻ, doanh thu dịch vụ phải tăng cao từ 12.
Đồng thời lưu ý phải tăng cường công tác phòng chống tham nhũng, lãng phí, kỷ cương kỷ luật hành chính trong ngành.
Gắn với trách nhiệm nêu gương của cấp lãnh đạo trong bộ, ngành công thương, gắn với phương châm hành động của chính phủ.